Chiều nay 8 tháng 6, Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ về nhiều nội dung.
Trong đó có việc phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Việc bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Tại phiên thảo luận, đa số các đại biểu đồng thuận về việc bổ sung vốn điều lệ.
Cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bởi qua đó sẽ thêm nguồn vốn để thúc đẩy các chương trình đã được Quốc hội thông qua.
Liên quan đến nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Nguồn bổ sung 3.500 tỷ vốn cho ngân hàng này chính là nguồn tăng thu tương ứng lãi sau thuế.
Mà ngân hàng này nộp ngân sách năm 2020.
Theo ý kiến một số đại biểu, Ngân hàng Nhà nước phải bảo đảm đúng trình tự.
Thủ tục, quy định về sử dụng vốn đầu tư từ ngân sách.